Sau 2 năm buộc phải di rời chỗ ở do bị thiên tai sạt lở đất, với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương và cộng đồng.
Giờ đây nhiều hộ dân tộc Sơ Đăng tại huyện đặc biệt khó khăn Tumorong, tỉnh Kon Tum đã ổn định cuộc sống tại khu tái định cư.
Đây là năm thứ hai bà Y Blon cũng như 18 hộ dân trong tổng số 147 hộ dân ở làng Con Hia 1.
Đón Tết Nguyên đán cùng con cháu trong những ngôi nhà tái định cư sau sự cố lở núi vào tháng 8 năm 2018.
So với năm ngoái, Tết này bà con vui hơn, nhà nào cũng chuẩn bị đầy đủ lương thực, thực phẩm, vui mừng chờ đón Tết.
Sau cơn bão núi bị lở, sập nhà dưới kia bà lên đây ở. Cuộc sống còn nhiều khó khăn lắm nhưng hết lo sạt lở rồi.
Tết này bà đã chuẩn bị nếp, gạo đầy đủ để gói bánh chưng, cũng như chuẩn bị đồ ăn thức uống truyền thống của người Xơ Đăng mình.
Có rượu ghè, rượu rừng, cá suối và cả chuột rừng nữa.
Bên cạnh việc hỗ trợ xây dựng nhà ở cho các hộ dân.
Trong suốt 2 năm qua, chính quyền địa phương cũng dành sự quan tâm đặc biệt tới các hộ dân làng tái định cư.
Như hỗ trợ lương thực và các thực phẩm thiết yếu.
Với sự quan tâm chăm lo của các cấp chính quyền địa phương cùng sự nỗ lực vươn lên của mỗi hộ dân.
Tết này bà con vùng tái định cư sau sạt lở của huyện Tumorong đã no ấm đầy đủ hơn.
Tất cả đang chờ đợi thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Với niềm tin về những vụ mùa bội thu cùng cuộc sống ổn định.